Ngày 27 tháng 9, trong chuyến thăm và làm việc tại Hàn Quốc, đoàn đại biểu cấp cao của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dẫn đầu.
Đã tới chào xã giao Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Moon Hee Sang tại trụ sở Quốc hội Hàn Quốc ở thủ đô Seoul.
Phát biểu trong cuộc gặp, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã chúc mừng những thành tựu phát triển kinh tế xã hội của Hàn Quốc.
Mong muốn Chủ tịch Moon Hee Sang và Quốc hội Hàn Quốc tiếp tục quan tâm ủng hộ việc phát triển quan hệ hai nước ngày càng mở rộng và hiệu quả.
Tiếp tục hỗ trợ cộng đồng người Việt Nam tại Hàn Quốc, nhất là việc phụ nữ Việt Nam kết hôn với công dân Hàn Quốc.
Hòa nhập tốt với xã hội Hàn Quốc và trở thành cầu nối của tình hữu nghị hai nước.
Về phần mình, Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc cho rằng quan hệ Việt Nam Hàn Quốc không phải là quan hệ thông thường mà là quan hệ rất đặc biệt.
Đồng thời nhấn mạnh chính sách hướng Nam mới của chính quyền Hàn Quốc hiện nay coi trọng quan hệ với Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN, trong đó có Việt Nam.
Cũng trong chuyến thăm và làm việc tại Hàn Quốc, đoàn đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có cuộc gặp Chủ tịch Đảng Dân Chủ đồng hành Hàn Quốc.
Làm việc với Chủ tịch Hội đồng Kinh tế Xã hội Lao động Hàn Quốc, tới dự lễ ra mắt Hiệp hội Doanh nhân và Đầu tư Việt Nam Hàn Quốc và một số hoạt động tại tỉnh Gyeonggi.